Còn mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Sở Công Thương, các đơn vị có liên quan triển khai giải pháp duy trì đảm bảo nguồn cung ứng hàng hóa ổn định cho người dân.
Không bị đứt gãy chuỗi cung ứng và xảy ra tình trạng tăng giá đột biến gây hoang mang trong người dân.
Theo đó, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương phối hợp với các địa phương nghiên cứu giải pháp triển khai phù hợp với đặc thù địa phương.
Nhu cầu của người dân làm cơ sở tổ chức điểm bán hàng hóa thiết yếu, lương thực thực phẩm tại mạng lưới chợ truyền thống đang tạm ngưng hoạt động.
Hoặc là địa điểm mặt bằng trống tại các khu vực lân cận, đồng thời thúc đẩy hoạt động bán hàng lưu động, bổ sung các mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Cho những cửa hàng thuộc hệ thống các cửa hàng tiện lợi và cập nhật hoạt động bán hàng trực tuyến.
Về phía Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận huyện, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thực hiện nghiêm việc tổ chức chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Trong điều kiện đảm bảo an toàn và phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, chính quyền địa phương cần nghiên cứu điều chỉnh việc thực hiện phiếu mua hàng một cách hiệu quả, phù hợp với năng lực cung ứng hàng hóa của hệ thống phân phối.